Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thành lập Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp.
Do chủng mới của virus corona gây ra, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam làm trưởng ban chỉ đạo.
Ban chỉ đạo có nhiệm vụ giúp Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo điều hành phối hợp giữa các bộ, cơ quan ngang bộ.
Các cơ quan có liên quan trong việc phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona trên toàn quốc.
Bên cạnh đó, chỉ đạo việc phối hợp giữa các cơ quan thuộc chính phủ với các cơ quan đảng.
Mặt trận Tổ quốc và Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương nhằm huy động nguồn lực tham gia.
Và hỗ trợ thực hiện kế hoạch khẩn cấp của Bộ Y tế phòng chống dịch bệnh này.
Ban chỉ đạo có trách nhiệm tổ chức thực hiện, đôn đốc các bộ, ngành địa phương và các cơ quan liên quan.
Thực hiện các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, hàng ngày báo cáo Thủ tướng Chính phủ các cấp có thẩm quyền về tình hình dịch bệnh.